Trong khi đó tại Bình Phước, một người đàn ông điều khiển xe máy với tốc độ khá cao.
Chở theo vợ và con nhỏ đã bất ngờ tông vào một người đi bộ qua đường, vụ việc khiến hai người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 45 phút tối ngày 3 tháng 4, người đàn ông điều khiển xe máy chở theo vợ và con nhỏ.
Lưu thông trên đường DT 741, khi đến đoạn ấp Cây Điệp, xã Tân Phước.
Người này điều khiển xe với tốc độ khá cao, bất ngờ tông vào một người đàn ông đi bộ qua đường.
Cú tông mạnh khiến nạn nhân bị văng ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Chiếc xe máy cùng ba người trên xe tiếp tục lao về phía trước hàng chục mét, tông biến dạng một biển quảng cáo bên đường đối diện.
người phụ nữ trên xe cũng bị thương nặng

lưu thông trên đường dt bảy trăm bốn mươi một khi đến đoạn ấp cây điệp xã tân phước